Chào quý vị, chào mừng quý vị đã đến với bản tin trên kênh Sức khỏe đời sống.
Như thường lệ, chúng tôi sẽ mang đến những tin tức mới nhất về tình hình dịch COVID-19.
Tại các điểm nóng trong nước và quốc tế.
Và ngay sau đây, mời quý vị đến với phần nội dung chi tiết sẽ có trong bản tin ngày hôm nay.
Thưa quý vị, mới đây, Bộ Y tế đã có văn bản khẩn hướng dẫn mới nhất về việc tiêm vaccine COVID-19.
Nhưng vaccine nào có thể tiêm trộn với mũi 1 AstraZeneca hoặc Pfizer.
Xin mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Bộ Y tế thông tin, Hội đồng tư vấn chuyên môn về sử dụng vaccine của Bộ Y tế đã họp và đưa ra khuyến cáo.
Trong trường hợp bất khả kháng khi nguồn cung vaccine phòng covid mười chín mũi một đã tiêm không còn sản xuất.
Hoặc cung ứng không kịp thời để cung cấp cho mũi nhắc lại thì có thể sử dụng mũi nhắc lại bằng vaccine khác.
Cụ thể, nếu tiêm mũi 1 bằng vaccine do AstraZeneca sản xuất thì có thể tiêm mũi 2 bằng vaccine.
Do Pfizer hoặc Moderna sản xuất.
Nếu mũi 1 tiêm vaccine do Moderna sản xuất thì mũi 2 có thể tiêm vaccine do Pfizer sản xuất và ngược lại.
Trên cơ sở ý kiến của hội đồng nêu trên, để sử dụng vaccine hợp lý, an toàn và hiệu quả vaccine.
Do Moderna sản xuất, Bộ Y tế hướng dẫn như sau.
Những người đã tiêm mũi một vaccine nào thì tốt nhất tiêm mũi hai bằng vaccine đó.
Trong trường hợp nguồn vaccine hạn chế, có thể phối hợp tiêm mũi 2 vaccine do Moderna sản xuất.
Cho người đã tiêm mũi 1 bằng vaccine do Pfizer hoặc AstraZeneca sản xuất.
Khoảng cách tiêm hai mũi sau mũi một vaccine do Pfizer sản xuất theo hướng dẫn của nhà sản xuất.
Theo Phó giáo sư Tiến sĩ Dương Thị Hồng, Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Bộ Y tế đã ban hành hướng dẫn để triển khai tiêm vaccine cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Để bảo vệ nhóm trẻ nhỏ hơn phòng COVID-19, Bộ Y tế đang xem xét kế hoạch bao gồm lựa chọn vaccine.
Theo hướng dẫn của Tổ chức Y tế Thế giới, nhà sản xuất, đồng thời các đơn vị liên quan sẽ xem xét.
Theo quy định hiện hành.
Tiếp theo, Bộ Y tế sẽ ban hành hướng dẫn cụ thể tiêm vaccine cho đối tượng nhỏ tuổi này.
Bà Hồng thông tin hiện nay chỉ có một số ít các quốc gia đang triển khai tiêm vaccine cho nhóm trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Ngay sau khi được Chính phủ, Bộ Y tế triển khai cho nhóm đối tượng nhỏ hơn.
Thì ngành y tế, cán bộ y tế sẽ thông tin đến các bậc cha mẹ đưa trẻ đi tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Với việc tiêm vaccine phòng covid mười chín mũi ba cho người từ 18 tuổi trở lên.
Bà Hồng cho biết, đến hiện nay Bộ Y tế đã có hướng dẫn đối với người có tình.
Trạng suy giảm miễn dịch vừa và nặng như người cấy ghép tạng, ung thư, HIV.
Đang điều trị thuốc ức chế miễn dịch hoặc đã điều trị trong vòng 6 tháng.
Thì cần tiêm mũi bổ sung sau mũi cuối cùng của liều cơ bản ít nhất 28 ngày.
Các nhóm đối tượng còn lại thì tiêm một mũi nhắc lại ít nhất 6 tháng sau mũi tiêm cuối cùng của liều cơ bản.
Lịch tiêm này áp dụng cho tất cả các loại vaccine đã triển khai ở Việt Nam.
Nghiên cứu vaccine được thực hiện trên nhiều đối tượng, nhiều quốc gia.
Vì vậy, việc triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín cho nhóm.
Là hoàn toàn có cơ sở.
Theo tiến sĩ Tùng, những người bao gồm trẻ nhỏ trong lứa tuổi cho phép tiêm vaccine.
Nếu đã nhiễm COVID-19, vẫn nên tiêm vaccine COVID-19 sau 6 đến 8 tháng.
Các nghiên cứu cho thấy sau tiêm vaccine cho các đối tượng này.
Thì kháng thể trong cơ thể có thể đạt tới nồng độ hiệu quả chống lại COVID-19.
Theo Bộ Y tế, đến nay, Việt Nam đã ký hợp đồng mua, nhận viện trợ.
Tài trợ tổng số 211 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
đã tiếp nhận một triệu liều vaccine phòng covid mười chín
triệu liều, đã phân bổ 143,4 triệu liều.
Còn khoảng 13 triệu liều đang tiến hành các thủ tục kiểm định chất lượng, xuất xưởng.
Hiện tp hcm đã khởi động tiêm mũi 3 và là địa phương đầu tiên trong cả nước tiêm mũi bổ sung.
Tới đây sẽ có thêm nhiều tỉnh thành tiêm mũi vaccine này.
Theo Bộ Y tế, hiện Bộ đã cấp đủ vaccine tiêm hai mũi về các địa phương.
Các tỉnh thành có thể sử dụng vaccine này để tiêm mũi bổ sung cho người có bệnh nền.
Và thuộc nhóm nguy cơ cao.
Bộ Y tế cũng yêu cầu các tỉnh thành lập kế hoạch tiêm chủng mũi ba.
Gồm mũi bổ sung ở thời điểm ít nhất 28 ngày sau tiêm mũi 2 cho nhóm nguy cơ cao.
Và mũi nhắc lại ít nhất sau 6 tháng tiêm mũi 2 với nhóm còn lại.
Gửi về Bộ Y tế để phê duyệt và cấp vaccine.
Bộ Y tế cho biết có đủ vaccine cho mũi ba.
Nhưng các địa phương phải thực hiện đúng hướng dẫn về lịch tiêm chủng.
Theo tiến sĩ bác sĩ Phạm Quang Thái, trưởng văn phòng tiêm chủng mở rộng khu vực miền Bắc.
Với vaccine covid mười chín.
Để có miễn dịch bảo vệ, người đó cần được tiêm liều cơ bản.
Sau khi tiêm vaccine liều cơ bản, có thêm mũi tiêm bổ sung và mũi tiêm nhắc lại.
Giúp tăng cường miễn dịch của cơ thể.
Liều cơ bản là liều được các nhà sản xuất vaccine hướng dẫn.
Và thực hành tiêm chủng trong thời gian qua.
Sau khi hoàn thành liều cơ bản.
Cơ thể sẽ có miễn dịch chống lại virus mà họ mong muốn được bảo vệ.
Tùy thuộc vào nhà sản xuất, liều vaccine cơ bản có thể khác nhau.
Ví dụ, với vaccine COVID-19, vaccine Janssen một mũi tiêm.
Có liều cơ bản là hai mũi tiêm.
Như vaccine Adala của Cuba, liều cơ bản gồm 3 mũi tiêm.
Theo tiến sĩ bác sĩ Phạm Quang Thái.
Trong quá trình nghiên cứu, các nhà khoa học nhận thấy.
Sau một thời gian, miễn dịch của cơ thể với liều cơ bản bị giảm dần.
Khi đó, người dân sẽ cần tiêm mũi tăng cường.
Lúc này, hai tình huống có thể xảy ra.
Tình huống thứ nhất là một số người có miễn dịch kém.
Dù đã được tiêm liều cơ bản.
Các trường hợp này có thể mắc bệnh lý bẩm sinh liên quan hệ miễn dịch.
Đang dùng thuốc ức chế miễn dịch.
Ung thư, HIV hoặc bệnh nhân ghép tạng đang dùng thuốc chống thải ghép.
Do đáp ứng miễn dịch yếu.
Những người này được tiêm một mũi vaccine nữa so với liều cơ bản.
Đây được gọi là mũi bổ sung.
Mũi tiêm bổ sung có thể chỉ cách một tháng sau khi tiêm mũi cuối của liều cơ bản.
Vaccine mũi bổ sung có thể cùng loại với vaccine đã tiêm liều cơ bản.
Nhưng nếu không có vaccine cùng loại.
Thì mũi bổ sung có thể tiêm vaccine mRNA, Pfizer hoặc Moderna.
Ngoài ra, mũi bổ sung có thể tiêm 2 đến 3 tháng sau mũi cuối của liều cơ bản.
Chứ không nhất thiết sau một tháng.
Tiến sĩ bác sĩ Phạm Quang Thái cho biết.
Tình huống thứ hai là với những người có sức khỏe tốt.
Có hệ miễn dịch cùng kháng thể ở mức cao ngay sau khi tiêm liều cơ bản.
Những người này sẽ tiêm mũi bổ sung.
Tuy nhiên, họ có thể tiêm nhắc lại sau 6 tháng.
Kể từ ngày tiêm mũi cuối cùng.
Của liều cơ bản.
Bên cạnh đó, những trường hợp đã tiêm mũi bổ sung.
Cũng có thể tiêm mũi nhắc lại sau 6 tháng.
Kể từ ngày tiêm cuối cùng.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Những người tiêm liều nhắc lại vaccine phòng covid mười chín.
Là người từ 18 tuổi trở lên đã tiêm đủ liều cơ bản hoặc liều bổ sung.
Trong đó ưu tiên người có bệnh nền.
Người cần được chăm sóc dài hạn tại các cơ sở y tế.
Người từ 50 tuổi trở lên.
Người trực tiếp xét nghiệm, chăm sóc.
Điều trị bệnh nhân covid mười chín, nhân viên y tế.
Loại vaccine tiêm nhắc lại.
Nếu các mũi tiêm cơ bản hoặc bổ sung cùng loại vaccine.
Thì tiêm mũi nhắc lại cùng loại đó hoặc vaccine mRNA.
Nếu trước đó đã tiêm các loại vaccine khác nhau.
Thì tiêm mũi nhắc lại bằng vaccine mRNA.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Nếu tiêm liều cơ bản hoặc bổ sung là vaccine của hãng Sinopharm.
Thì có thể tiêm mũi nhắc lại cùng loại đó hoặc vaccine mRNA.
Về khoảng cách.
Tiêm một mũi nhắc lại.
Ít nhất 6 tháng sau mũi cuối cùng của liều cơ bản hoặc liều bổ sung.
Tổng hợp các nghiên cứu từ Israel.
Một trong những quốc gia đầu tiên thực hiện mũi tiêm tăng cường.
Đã cho thấy mũi tiêm thứ ba giúp phục hồi hiệu quả của vaccine.
Nâng cao khả năng bảo vệ cơ thể khỏi lây nhiễm và trở nặng.
Trang Bloomberg dẫn lời chuyên gia tư vấn vaccine Stanley Plotkin.
Giáo sư danh dự về nhi khoa tại Đại học Pennsylvania.
Tư vấn cụ thể. Khoảng thời gian chờ tiêm mũi 3 có thể rút ngắn còn khoảng 4 tháng.
Nhưng 6 tháng vẫn là thời gian tốt nhất.
Khoảng thời gian ngắn hơn nữa, chẳng hạn tiêm mũi ba trong vòng 2 tháng sau mũi hai.
Có thể ảnh hưởng đến khả năng thiết lập phản ứng miễn dịch bền vững của cơ thể.
Ông nhấn mạnh, cần có thời gian để hệ thống miễn dịch xây dựng khả năng bảo vệ.
Sau khi tiêm phòng hoặc bị nhiễm trùng tự nhiên.
Các tế bào trong hạch bạch huyết bắt đầu trưởng thành và hoàn thiện để bảo vệ cơ thể tốt hơn nếu gặp lại mầm bệnh.
Phải mất vài tháng để xây dựng trí nhớ miễn dịch, là lớp bảo vệ được mạ kẽm bởi các tế bào plasma.
Chịu trách nhiệm sản xuất kháng thể chống lại mầm bệnh cụ thể.
Tiết ra kháng thể lâu dài, tồn tại trong các hốc như tủy xương của cơ thể.
Trong khi đó, để kịp thời chống lại sự lây lan đáng quan ngại của biến thể Omicron.
Ủy ban hỗn hợp về tiêm chủng JCVI tại Anh đã tổ chức.
Một cuộc họp khẩn cấp vào cuối tuần qua để bàn về việc sử dụng vaccine tăng cường cho tất cả những người trưởng thành.
Trong cuộc họp này, các nhà khoa học đã đề xuất rút ngắn một nửa thời gian giữa mũi tiêm thứ hai.
Và mũi tăng cường xuống còn 3 tháng, thay vì phải chờ đợi 6 tháng như trước.
Tuy nhiên, JCVI cũng lưu ý rằng mũi tăng cường không nên được thực hiện sớm hơn 3 tháng sau mũi thứ hai.
Đồng thời, việc mở rộng chương trình tiêm tăng cường mũi cần tuân theo thứ tự ưu tiên.
Nhằm đảm bảo những người dễ bị tổn thương nhất sẽ được bảo vệ đầu tiên, theo The Guardian.
Cũng theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ.
Liều vaccine tăng cường không được khuyến cáo cho người từ dưới 18 tuổi.
Những người từ 18 tuổi trở lên đã tiêm vaccine đều có thể tiêm mũi ba.
CDC Mỹ lưu ý những người từ 50 tuổi trở lên nên tiêm vaccine tăng cường.
Vì mức độ nghiêm trọng của bệnh COVID-19 gia tăng theo độ tuổi.
Và cũng có thể tăng đối với ở bất kỳ độ tuổi nào nếu có bệnh lý nền.
Tiêm phòng COVID-19 tăng cường cũng cần thiết cho những người đang mang thai.
Cho con bú, đang dự định mang thai hoặc là những người có thể có thai trong tương lai gần.
Những người đang mang thai có thể nhận bất kỳ loại vaccine COVID-19.
Hiện đang được cơ quan quản lý thực phẩm và dược phẩm Mỹ FDA chấp thuận.
Hoặc được FDA cho phép dưới dạng liều tăng cường.
Bên cạnh đó, CDC Mỹ cho phép tiêm liều ba khác loại với hai liều ban đầu.
Trang BBC đưa tin, hiện Mỹ đang tiêm nhắc lại bằng vaccine Pfizer.
Ở Israel, nơi hầu hết hai mũi vaccine đầu tiên của mọi người là Pfizer.
Đây cũng là loại vaccine được dùng để tiêm nhắc lại cho đến nay.
Anh cũng đang có kế hoạch chỉ sử dụng Pfizer cho liều tiêm tăng cường.
Theo CDC Mỹ, mũi tiêm nhắc lại sẽ có tác dụng phụ nhưng nhẹ hơn.
Tiến sĩ Rochelle Walensky, giám đốc CDC Mỹ nhận định.
Một trong cuộc họp ngắn tại Nhà Trắng vào hôm 23 tháng 11.
Rằng mọi người sẽ có ít phản ứng hơn sau khi tiêm liều thứ ba so với liều thứ hai.
Sốt, nhức đầu, mệt mỏi và đau tại chỗ tiêm vẫn là những tác dụng phụ thường gặp, CDC Mỹ.
Mô tả các tác dụng phụ điển hình của mũi vaccine tăng cường COVID-19 là từ nhẹ đến trung bình.
So với tác dụng phụ dữ dội thường xảy ra sau liều thứ hai.
Điều này phần lớn là do liều thứ nhất và liều thứ hai đã giúp cơ thể thiết lập một cơ chế thích.